Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.

đang điều tra vụ bắt quả tang đôi nam nữ chuyên xích ma túy cho các con nghiện
trong thời gian đà nẵng phong tỏa toàn thành phố phòng chống dịch covid mười chín
cụ bà tám mươi bốn tuổi mắc covid mười chín chưa rõ nguồn lây năm người trong nhà cũng nhiễm bệnh

Phường 2, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh bức xúc phản ánh về.
gần đây một tài khoản youtube có tên là thầylong chín
cụ bà tám mươi bốn đã đăng nhiều clip tuyên bố mình là ngọc hoàng đại đế người đang quản lý thiên giới

Có tên là Thầy Long 0984 đã đăng nhiều clip tuyên bố mình là Ngọc Hoàng Đại Đế, người đang quản lý thiên giới, đã và đang đi xuyên Việt từ Hà Nội tới thành phố Hồ Chí Minh, trấn yểm để chống lại dịch Covid-19, gây bức xúc trong dư luận. Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Ông Nguyễn Hồng Trường, Giám đốc Sở Y tế Bình Dương khẳng định không có việc cơ quan này để vaccine COVID-19 Moderna.
hết hạn sử dụng mà không tiêm cho người dân.
Sở Y tế khẳng định trên 149.
Liều vaccine Moderna đã được tiêm hết, trong khi văn bản của sở có câu dẫn khiến dư luận hiểu lầm.
Có tình trạng vaccine tồn kho, quá hạn phải bỏ gây lãng phí.
Trước đó, trong văn bản của Sở Y tế gửi Ban chỉ đạo phòng chống dịch Bình Dương.
Các đơn vị tiêm chủng đề xuất tiêm hai mũi vaccine ngừa covid mười chín cho người dân đã tiêm mũi một.
bằng vaccine Moderna, có đoạn giải thích.
Vaccine Moderna do Bộ Y tế phân bổ cho Bình Dương đợt 11 và 14 đã hết hạn sử dụng ngày 4 tháng 9 năm 2021.
Vaccine sau khi giã đông, sử dụng 30 ngày ở nhiệt độ từ 2 đến 8 độ C.
Vì vậy, Sở Y tế đề nghị các đơn vị có thể sử dụng vaccine Pfizer tiêm mũi 2.
Cho những người đã tiêm mũi 1 bằng vaccine Moderna.
Sau khi văn bản phát hành, tại Bình Dương đã dấy lên dư luận nghi ngờ cơ quan y tế.
Đã để vaccine Moderna hết hạn sử dụng mà không tiêm cho người dân.
Ông Nguyễn Hồng Trương cho biết, thực tế lô vaccine Moderna này đã tiêm hết từ đầu tháng 8 năm 2021.
Và đến nay chưa có vaccine cùng loại để tiêm mũi hai.
Nên Sở Y tế Bình Dương đã đề nghị tiêm vaccine Pfizer.
Thay thế. Trước đó, nguồn vaccine Moderna đã cạn nên nhiều tỉnh thành.
Trong đó có thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương không được tiếp tục phân bổ loại vaccine này.
Vì vậy, Bộ Y tế đã có hướng dẫn dùng vaccine Pfizer thay thế.
Để tiêm mũi 2 cho người đã tiêm mũi 1 Moderna.
Sau khi ban hành văn bản này và có dư luận thắc mắc, Sở Y tế đã kiểm tra lại.
Thì trên 149.000 liều vaccine Moderna đã được tiêm hết từ cuối tháng 8 năm 2021.
Trong đó, hầu hết phân bổ cho khu công nghiệp và số liệu cũng đã cập nhật.
Lên hệ thống thông tin tiêm chủng quốc gia.
Theo đại diện Sở Y tế Bình Dương, có thể có số liệu chưa khớp khi nhập liệu trực tuyến.
Nhưng vaccine đã được tiêm hết và tiêm nhanh.
Về việc 19 quận huyện vùng xanh có phải xét nghiệm nữa không?
Ông Trương Quang Việt, Phó Giám đốc CDC Hà Nội cho biết.
Vì đây là khu vực xanh nên sẽ không phải xét nghiệm nữa.
Tuy nhiên, vẫn sẽ phụ thuộc vào tình hình dịch.
Ví dụ nếu đe dọa mức độ nguy cơ tăng lên thì sẽ phải có giải pháp tổng thể.
Trong đó có xét nghiệm.
Sở Y tế Hà Nội yêu cầu thực hiện lấy mẫu xét nghiệm đúng đối tượng, rà soát lấy.
Ho, sốt có COVID-19.
Đồng thời, rà soát lấy mẫu 100% các đối tượng có triệu chứng nghi ngờ mắc covid mười chín.
Như ho, sốt, rát họng, mệt mỏi, mất hoặc giảm khứu giác, vị giác.
Thực hiện rà soát đúng khu vực, đúng tần suất theo chỉ đạo của Bộ Y tế.
Và các chỉ đạo của thành phố.
Lãnh đạo CDC Hà Nội cho biết, việc thực hiện xét nghiệm sắp tới sẽ được thực hiện.
Tại các khu phong tỏa đang thực hiện giãn cách, các khu có nguy cơ cao, rất cao.
Các đối tượng nguy cơ.
Hà Nội vẫn đánh giá tình hình dịch hàng ngày.
Vẫn có nguy cơ dịch xâm nhập, ví dụ nhóm các lái xe đường dài từ phía Nam về.
Dù kiểm soát rất nghiêm ngặt nhưng vẫn có lái xe dương tính.
Test nhanh 3 đến 7 ngày âm tính, nhưng ngoài thời điểm đó có thể dương tính.
Còn nguy cơ về dịch trong cộng đồng, đã cố gắng làm xét nghiệm nhiều.
nhưng ca cộng đồng vẫn còn lốm đốm trong khu vực nguy cơ cao, vùng đỏ.
Đối với địa bàn nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, thực hiện xét nghiệm 3 lần trên một tuần.
Với các địa bàn còn lại thực hiện xét nghiệm 5 đến 7 lần trên một ngày.
Gộp mẫu theo hộ gia đình, phòng ở và các hộ liền kề.
Bộ Y tế vừa có quyết định phê duyệt có điều kiện vaccine Abdala của Cuba.
Cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đây là vaccine COVID-19 thứ 8 được phê duyệt lưu hành tại Việt Nam.
Vaccine Abdala mỗi liều 0,5 ml chứa 50 microgram vaccine protein tái tổ hợp.
Chỗ vùng liên kết với thụ thể của virus SARS-CoV-2, bào chế ở dạng hỗn dịch tiêm bắp.
Vaccine được đóng gói hộp 10 lọ.
Mỗi lọ chứa 10 liều, mỗi liều 0,5 ml.
Tức là chúng mang một phần protein đột biến mà virus sử dụng để liên kết với các tế bào của con người.
Từ đó tạo ra các kháng thể trung hòa ngăn chặn quá trình liên kết này.
Tập đoàn dược phẩm sinh học Cuba BioCubaFarma tuyên bố.
Vaccine Abdala đạt hiệu quả 92,28% trong thử nghiệm lâm sàng giai đoạn cuối.
Chiếu theo kết quả này, vaccine Abdala hiệu quả ngang ngửa với vaccine chống COVID-19.
Một điểm cộng nữa của vaccine Abdala là giá thành rẻ và ổn định ở nhiệt độ 2 đến 8 độ C.
Nên không yêu cầu thêm chi phí cho thiết bị làm lạnh chuyên dụng.
Các cơ sở dữ liệu được Cuba công bố hồi giữa tháng 8 về mức độ hiệu quả của Abdala.
Và một loại vaccine nước này đang phát triển là Soberana 2.
Cho thấy các vaccine trên ngăn chặn được 99,997% ca tử vong.
Đây là vaccine thứ 8.
Được phê duyệt khẩn cấp lưu hành tại Việt Nam sau AstraZeneca, Pfizer, Moderna.
Theo Bộ Y tế, vaccine Abdala sử dụng công nghệ tương tự một vaccine nội địa.
Đang trong quá trình phát triển tại Việt Nam là Nanocovax, đó là công nghệ tái tổ hợp protein.
Đây cũng là vaccine mới của Cuba, lịch tiêm Abdala bao gồm 3 mũi.
Nhiều hơn các vaccine thông thường đã sử dụng tại Việt Nam từ một mũi.
Được biết, phía Cuba đã cam kết có thể cung cấp cho Việt Nam.
10 triệu liều vaccine Abdala.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, đến nay, kết quả xét nghiệm covid mười chín.
Tại vùng xanh, cận xanh và vùng vàng cho thấy tỷ lệ nhiễm thấp hơn so với các giai đoạn trước.
Trong đó vùng vàng giảm hơn hai lần.
Cụ thể, đợt một từ ngày 23 tháng 8 đến 31 tháng tám.
Tỷ lệ dương tính vùng xanh và cận xanh là 9, vùng vàng là.
Đợt hai từ ngày 1 tháng 9 đến mùng 6 tháng 9.
Tỷ lệ dương tính vùng xanh, cận xanh không đổi, nhưng tỷ lệ dương tính vùng vàng giảm còn 1,5.
Từ mùng 7 tháng 9 đến nay, tỷ lệ dương tính vùng xanh, cận xanh chỉ còn 0,5% và vùng vàng còn 0,6%.
Theo HCDC, tính từ 27 tháng 4 đến 16 tháng 9, số mẫu xét nghiệm PCR đã lấy gần 2 triệu mẫu.
Xét nghiệm nhanh kháng nguyên là hơn 9,6 triệu mẫu.
Từ 18 h ngày 16 tháng 9 đến 18 h ngày 17 tháng 9, thành.
Phố đã test nhanh tại vùng cam, vùng đỏ là 154.762 người, có 2.974 người có kết quả dương tính.
Từ nay đến hết ngày 30 tháng 9, tại các vùng đỏ, vùng cam.
Sẽ lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín toàn bộ người dân ba lần trong 7 ngày.
Theo hộ gia đình với phương pháp test nhanh hoặc mẫu xét nghiệm PCR mẫu gộp.
Tại các vùng vàng, vùng xanh, vùng cận xanh.
Sẽ thực hiện xét nghiệm PCR mẫu gộp đại diện hộ gia đình với tần suất 5 đến 7 ngày một lần.
Để hỗ trợ kịp thời người dân gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười.
Chính quyền thành phố Hồ Chí Minh triển khai nhiều đợt chi tiền hỗ trợ với cam kết không để người dân thiếu đói.
Tuy nhiên, vừa qua, nhiều người dân ngụ tại địa bàn phường 2, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Bức xúc phản ánh về việc chi tiền hỗ trợ của những phường này quá bất cập.
Đáng ngờ khiến họ đi tới đi lui và về tay không.
Thậm chí có trường hợp đã qua đời do Covid-19 nhưng vẫn cùng nhiều người trong gia đình.
Có tên trong danh sách nhận tiền, nhưng chính quyền địa phương chỉ giải quyết cho một trường hợp.
Theo ông Tăng Xuân Phong, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường 2, quận 8, tp Hcm.
Đến nay, Ủy ban nhân dân phường 2 đã thực hiện hai gói hỗ trợ.
Gói thứ nhất có 6 ngành nghề: bán hàng rong, buôn bán nhỏ lẻ trên đường phố.
Tự làm hoặc làm việc tại các hộ kinh doanh trong lĩnh vực ăn uống.
Phường đã hỗ trợ 656 đối tượng, sau đó bổ sung thêm 920 đối tượng.
Đã giải quyết xong vào ngày 27 tháng 7.
Gói thứ hai là chăm lo cho hộ nghèo, cận nghèo, hộ lao động khó khăn với tổng số là 1.981 hộ.
Để làm rõ phản ánh của người dân về việc đăng ký nhiều người sống cùng một hộ.
thuộc lao động tự do khó khăn gửi cho Trung tâm Y tế dự phòng.
Sau đó được duyệt nhưng không được nhận tiền. Ông Tăng Xuân Phong cho biết.
Gói số 2 này, phường chỉ thực hiện hỗ trợ cho hộ lao động khó khăn.
Không chi cho từng cá nhân thuộc nhóm lao động tự do mất việc bị ảnh hưởng dịch bệnh covid mười chín.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường 2 lý giải những đối tượng lao động tự do đã được hỗ trợ hết trong đợt 1.
Vì vậy, ở đợt 2, chính quyền chỉ chi trả cho các hộ lao động khó khăn.
Tuy nhiên, theo công văn 2627 của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và công văn 568 của Phòng Lao động Thương binh Xã hội quận 8.
Đều nêu rõ trong đợt 2, ngoài hỗ trợ cho hộ lao động khó khăn.
Vẫn tiếp tục hỗ trợ cho nhóm lao động tự do khó khăn.
Về trường hợp người dân đăng ký nhóm lao động tự do bị mất việc và được duyệt nhưng lại biến thành hộ lao động khó khăn.
Được hỗ trợ, ông Phong giải thích, có thể anh em nhận nhầm, nhiều quá nên có thể có sai sót.
Có khả năng anh em lấy danh sách đăng ký từ đợt 1 dành cho nhóm lao động tự do khó khăn nhập vô đợt 2.
Vậy các trường hợp được xét duyệt nhưng không được nhận thì số tiền này có bị thất thoát?
Ông Phong cho hay số tiền này sẽ được chính quyền địa phương nộp lại cho ngân sách nhà nước.
Về vấn đề này, một lãnh đạo phòng Lao động Thương binh Xã hội quận 8 cho rằng.
Nếu chi tiền cho hộ lao động khó khăn, dù có nhiều nhân khẩu trong đó.
Chính quyền địa phương phải để cột địa chỉ nằm cùng nhau.
Số tiền nhận của tất cả các nhân khẩu phải gộp lại là 1,5 triệu đồng.
Lúc nhận tiền, một trong các nhân khẩu đều có thể để lại diện ký nhận.
Việc Ủy ban nhân dân phường 2 lập danh sách tách biệt địa chỉ các nhân khẩu trong cùng một hộ.
Mỗi trường hợp nhận tách biệt 1,5 triệu đồng dựa trên danh sách Ủy ban nhân dân phường 2 đã cung cấp là không đúng quy định.
Chưa kể, trong danh sách xét duyệt, ký nhận chi hỗ trợ của Ủy ban nhân dân phường 2.
Lại bỏ trống mục công việc của người nhận tiền.
Vậy làm sao xác định họ thuộc nhóm lao động tự do hay thuộc hộ lao động khó khăn?
Vị cán bộ Phòng Lao động Thương binh Xã hội quận 8 khẳng định.
Chính quyền cơ sở nói đợt 2 chỉ hỗ trợ cho hộ lao động khó khăn.
Không tiếp tục chi cho nhóm lao động tự do là không đúng.
Riêng việc lập danh sách có tên trùng nhau đã là sai rồi.
Chúng tôi sẽ kiểm tra, yêu cầu Ủy ban nhân dân phường 2 báo cáo về những vấn đề này.
Vị cán bộ này nói thêm.
Sau đây là một số thông tin khác.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đang điều tra vụ bắt quả tang đôi nam nữ chuyên ship ma túy cho các con nghiện.
Trong thời gian Đà Nẵng phong tỏa toàn thành phố phòng chống dịch covid mười chín.
Theo thông tin ban đầu.
Trong lúc thành phố Đà Nẵng thực hiện cách ly toàn xã hội để phòng chống dịch bệnh.
Các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố.
Đã phát hiện nhóm chuyên ship ma túy cho con nghiện.
Nhóm này lợi dụng đêm tối.
Luồn lách trong các hẻm sâu tìm cách vượt chốt kiểm soát.
Để ship ma túy cho con nghiện đặt hàng qua điện thoại.
Quá trình theo dõi, các trinh sát phát hiện bắt quả tang Nguyễn Đức Bảy.
Tuổi, trú tại phường Thanh Bình, quận Hải Châu.
Đang giao ma túy trên đường Cách mạng Tháng Tám.
Mở rộng điều tra, Công an thành phố Đà Nẵng tiếp tục bắt giữ Hoàng Thị Bích Hợp.
Tuổi, trú tại phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu.
Bảy thừa nhận cùng với nhân tình là Hợp lấy ma túy về bán cho các con nghiện kiếm lời trong mùa dịch.
Cả hai biết rằng trong thời gian Đà Nẵng phong tỏa.
Thì các con nghiện sẽ rất đói thuốc nên là dịp buôn bán kiếm lời.
Sau khi con nghiện liên hệ đặt hàng, Bảy và Hợp sẽ lợi dụng đêm tối.
Luồn lách trong các ngõ hẻm để vượt chốt kiểm soát.
Ship hàng đến tận nơi cho con nghiện.
Theo điều tra, Hoàng Thị Bích Hợp cũng là con nghiện ma túy.
Có hai đời chồng, bốn đứa con.
Và chính Hợp là người rủ Bảy nhập ma túy về bán lại cho các con nghiện.
Trưa 18 tháng 9, thành phố Hà Nội ghi nhận 15 ca mắc covid mười chín.
Mới, trong đó có 14 ca tại khu cách ly và 1 ca tại cộng đồng.
Các ca bệnh phân bố tại quận huyện.
Long Biên 6 ca, Hai Bà Trưng 2 ca.
Thanh Xuân 3 ca, Hoàng Mai 1 ca, Ba Đình 1 ca.
Đan Phượng một ca và Đống Đa một ca.
Phân bố theo chùm ca bệnh.
Chùm sàng lọc ho sốt 1 ca.
Chùm liên quan đến tp hcm 1 ca.
Chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt là 13 ca.
Chùm sàng lọc ho sốt có một bệnh nhân là nữ.
Sinh năm 1937, địa chỉ tại Việt Hưng, Long Biên.
Bệnh nhân thường xuyên ở nhà.
Ngày 12 tháng 9, xuất hiện sốt, ho, khó thở.
Được người nhà tự mua thuốc điều trị nhưng không đỡ.
Đến ngày 17 tháng 9, bệnh nhân khó thở chuyển vào bệnh viện Đức Giang khám.
Xét nghiệm test nhanh kháng nguyên và PCR.
Cho kết quả dương tính với sars cov hai.
Chùm liên quan đến tp hcm có một bệnh nhân là nam.
Sinh năm 1990, địa chỉ tại Thọ An, Đan Phượng.
Bệnh nhân cùng người nhà về từ tp hcm ngày 6 tháng 9.
Và được xét nghiệm hai lần âm tính.
Ngày 17 tháng 9, lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt.
Có 13 bệnh nhân.
Bệnh nhân nam, sinh năm 1997, địa chỉ tại Đồng Tâm, Hai Bà Trưng.
Bệnh nhân là nhân viên y tế đã cách ly.
Và điều trị cho bệnh nhân tại bệnh viện từ mười năm tháng 8.
Ngày 15 tháng 9, bệnh nhân xuất hiện sốt nhẹ.
Ngày 17 tháng 9 xuất hiện chảy nước mũi.
Được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Bệnh nhân nữ sinh năm 1987, địa chỉ tại Hoàng Văn Thụ.
Bệnh nhân là F1 của NQP được chuyển đi cách ly tập trung từ 14 tháng 9.
Và xét nghiệm lần một âm tính.
Ngày 17 tháng 9, được lấy mẫu xét nghiệm lần hai cho kết quả dương tính.
Bệnh nhân nam, sinh năm 1968, địa chỉ tại Văn Chương, Đống Đa.
Bệnh nhân là F1 của NTH, xét nghiệm lần một âm tính.
Và chuyển cách ly tập trung từ mùng 9 tháng 9.
Ngày 16 tháng 9, được lấy mẫu lần hai, mẫu gộp.
Cho kết quả dương tính với sars cov hai.
Ngày 17 tháng 9, xuất hiện ho.
Được lấy mẫu đơn kết quả dương tính với sars cov hai.
bệnh nhân nữ sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
Địa chỉ tại Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân.
Bệnh nhân là F1 của TTN, chuyển cách ly từ 25 tháng 8.
Cùng những người thân trong gia đình.
Bệnh nhân đã được xét nghiệm nhiều lần âm tính.
Đến ngày 17 tháng 9, được lấy mẫu xét nghiệm.
Cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Bệnh nhân nam, sinh năm 1980.
Địa chỉ tại Trương Định, Hai Bà Trưng.
Bệnh nhân là F1 của NTV.
Được chuyển đi cách ly từ mùng 5 tháng 9.
Và xét nghiệm hai lần âm tính.
Ngày 17 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm.
Cho kết quả dương tính với sars cov hai.
Bệnh nhân nữ, sinh năm 1992.
Địa chỉ tại Phúc Xá, Ba Đình.
Bệnh nhân là F1 của TND.
Đã được cách ly tập trung từ mùng 8 tháng 9.
Bệnh nhân nam, sinh năm 1979.
Địa chỉ tại Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân.
Bệnh nhân là F1 đã được chuyển đi cách ly tập trung.
Bệnh nhân nữ sinh năm 1981.
Địa chỉ tại Thanh Liệt, Thanh Trì.
Bệnh nhân là F1 được chuyển đi cách ly tập trung.
Từ mùng 9 tháng 9.
Bệnh nhân nam.
Sinh năm 1965.
Bệnh nhân nữ, sinh năm 1968.
Bệnh nhân nam sinh năm 2012.
bệnh nhân nữ sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
và bệnh nhân nam sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Địa chỉ tại Việt Hưng, Long Biên.
Đều là F1 của ATK.
Ngày 18 tháng 9.
Được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính với SARS cov hai.
Bệnh nhân nam sinh năm 2012.
Bệnh nhân nữ.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bốn
và bệnh nhân nam sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Địa chỉ tại Việt Hưng, Long Biên.
Đều là F1 của bệnh.
Rồi, ghép cái đoạn trước vào đây.
Cộng dồn số ca mắc Hà Nội trong đợt dịch thứ tư.
Tính từ 27 tháng 4 đến nay.
Là 3 901 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng.
Là 1.597 ca.
Số ca mắc.
Số ca mắc là đối tượng đã được cách ly.
Là 2.304 ca.
Một tài khoản YouTube có tên Thầy Long 0984.
Đã đăng tải nhiều clip tuyên bố mình là Ngọc Hoàng Đại Đế.
Người đang quản lý thiên giới.
Đã và đang đi xuyên Việt từ Hà Nội.
Tới thành phố Hồ Chí Minh trấn yểm.
để chống lại dịch covid mười chín
Nhiều người phản bác bức xúc.
Với hành vi đăng nhiều clip trên mạng xã hội.
Tuyên truyền mê tín dị đoan.
Xúc phạm Hưng đạo Đại vương Trần Quốc Tuấn.
Của ông Lương Gia Long ngụ tại Hà Nội.
Trong clip chia sẻ tâm linh trên YouTube.
Ông Long nói dịch bệnh COVID-19 hiện nay.
Là do thế lực rất mạnh ngoài tam giới.
Chúng mượn mệnh nhân gian.
Để thực hiện các hành vi sao cho nhân gian này.
Đi đến hồi mạn vận, mạn kiếp.
Trong một clip khác.
Có tiêu đề thực trạng Covid qua con mắt tâm linh.
Ông Long nói covid mười chín.
Là do một nhóm pháp sư nước ngoài.
Điều binh khiển tướng.
Vũ khí của ông Long.
Là một kiếm khí xuất hiện lần đầu ở chốn nhân gian.
Trước đây ông sử dụng nó ở trên thiên.
Nay phải mang xuống trần.
Hỗ trợ đẩy lùi các thế lực.
và làm yên cho các nhân mạng trên trần gian này.
Không vướng phải con Covid.
Ông cũng không quên quảng cáo.
Thời gian dịch bệnh này ông không xem bói trực tiếp.
Tại nhà mà sẽ xem qua mạng.
Ưu tiên người Việt sống ở nước ngoài trước.
Một ngày sẽ cố gắng xem cho.
Từ 5 đến 10 người.
Ngày 15 tháng 9, ông Long liên tục.
Đăng tải các clip để đáp trả anti-fan.
Trong đó khẳng định chỉ số.
Ở thành phố Hồ Chí Minh đang rất tích cực.
Sau khi thầy trò, vợ chồng ông đến trấn yểm.
Ngày 17 tháng 9.
Ông thông báo đang cùng học trò trở lại Sài Gòn.
Để tiếp tục giải quyết âm thầm cho thành phố.
Giúp đưa đại dịch.
Về mức tối thiểu nhất có thể.
Nhiều người đặt câu hỏi tại sao.
Trong những ngày giãn cách xã hội căng thẳng ở nhiều tỉnh thành.
Mà nhóm ông Long vẫn ngang nhiên.
Đi xuyên Việt từ Hà Nội vào tp hcm.
Để hành nghề mê tín dị đoan.
Được biết, kênh YouTube Thầy Long.
Có 110 người đăng ký.
Giới thiệu số điện thoại.
Địa chỉ nhà riêng tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Giờ làm việc để khách hàng tiện liên hệ.
Trên tài khoản Facebook thì ông Long nói.
Mình từng là giảng viên Đại học Sư phạm Hà Nội. Bản tin toàn cảnh Covid sáng 19 tháng 9 xin.
Được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác.